Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hội nghị tổng kết chương trình hợp tác thương mại giai đoạn
Và kết nối cung cầu hàng hóa giữa tp Hcm và các tỉnh thành năm hai nghìn hai mươi.
Năm nay có 598 doanh nghiệp tham gia, trong đó 474 doanh nghiệp của 41 tỉnh thành với 246 gian hàng.
Doanh nghiệp của thành phố tham gia với 224 gian hàng trưng bày, giới thiệu hàng hóa.
Bốn doanh nghiệp thuộc lĩnh vực phân phối, logistics, xuất nhập khẩu tham gia kết nối đưa sản phẩm đạt chuẩn.
Bảo đảm an toàn thực phẩm vào hệ thống phân phối, xuất khẩu.
Chương trình hợp tác giai đoạn 2016-2020, thành phố ký kết tiêu thụ sản phẩm cho các tỉnh thành trên 4.500 tỷ đồng trên một năm.
Tập trung hỗ trợ sản phẩm đặc sản vùng miền, nông sản, thực phẩm chuẩn an toàn, có truy xuất nguồn gốc.
Sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu, tìm kiếm nguồn hàng đặc sản cung cấp cho thị trường, hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, xúc tiến mở rộng thị trường cho hàng sản xuất trong nước có chất lượng cao.
Giá cả hợp lý, có tiềm năng xuất khẩu.